Sớm, điều trị kịp thời có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm. Sốc hay còn gọi là sốc đen, người bệnh sốc do mất máu.
Thoát huyết tương là nguyên nhân do virus đen làm tăng tính thấm mao mạch, gây thoát huyết tương, làm cô đặc máu dẫn đến sốc.
Nếu tình trạng này kéo dài, có thể dẫn đến dịch huyết tương có thể ứ đọng trong màng não, qua các thành mạch, gây phù não và các hội chứng về thần kinh, dẫn đến hôn mê.
Viêm đường hô hấp, viêm phổi hoặc phù phổi.
Thoát huyết tương có thể tràn, xâm nhập vào đường hô hấp, gây viêm đường hô hấp, tràn dịch màng phổi, viêm phổi hoặc phù phổi cấp.
Nếu không được cấp cứu, tính mạng của người bệnh có thể bị đe dọa.
Hạ áp huyết đột ngột. Hạ áp huyết đột ngột do mất máu và thoát huyết tương nếu không xử lý kịp thời có thể dẫn đến xuất huyết não, rất dễ tử vong.
Suy tim, suy thận. Cũng từ các biến chứng trên có thể dẫn đến suy tim do chảy máu liên tục, khiến tim không đủ máu tuần hoàn.
Một khi tim không đủ sức bơm máu, cộng với dịch huyết tương xuất huyết khiến màng tim bị tràn dịch gây ứ đọng.
Thêm vào đó, thận phải làm việc hết công suất để bài tiết huyết tương qua nước tiểu. Tình trạng này kéo dài có thể dẫn đến suy thận cấp.
Biến chứng mắt. Sốt xuất huyết đen có thể dẫn đến biến chứng về mắt, gây mù lòa đột ngột do xuất huyết võng mạc.
Làm cho mạch máu của võng mạc bị tổn thương khiến thị lực giảm sút hoặc xuất huyết trong dịch kính mắt.
Khi bị xuất huyết, lớp dịch này sẽ bị che phủ và hòa tan khiến người bệnh gần như bị mù mắt.
Biến chứng ở phụ nữ có thai. Với phụ nữ đang mang thai, nếu bị sốt xuất huyết đen trong ngày đầu mắc bệnh, bà bầu có thể bị sốt cao.
Khiến nhịp tim thai đập nhanh hơn, làm ảnh hưởng đến thai nhi. Những ngày tiếp theo, bà bầu có nguy cơ giảm tiểu cầu dẫn đến hiện tượng chảy máu.
Nếu bị sốt xuất huyết trong những tháng đầu của thai kỳ, bà bầu rất dễ bị sảy thai.
Đối với cả bệnh sốt xuất huyết, nếu mà bệnh nhân.
Tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì có rất nhiều các biến chứng có thể xảy ra cho bệnh nhân.
Điều đầu tiên mà chúng ta cần phải đề cập tới.
Đấy là tình trạng suy chức năng của các cơ quan.
Các cơ quan ở đây liên quan tới sốt xuất huyết mà chúng ta thường hay gặp.
Đó chính là tình trạng suy thận.
Bệnh nhân có thể có suy gan.
Từ đó có thể dẫn tới bệnh nhân tử vong.
Cái yếu tố nặng thứ hai.
Trong bệnh sốt xuất huyết mà đôi khi chúng ta không để ý.
Hoặc là chúng ta chưa nghe nói tới.
Đấy là tình trạng thoát huyết tương.
Thoát huyết tương là một cái tình trạng trong cơ thể của chúng ta.
Các mạch máu của chúng ta không giữ được.
Thể tích máu ở trong lòng mạch.
Làm cho các cái thành phần của máu.
Bao gồm các cái huyết tương.
Nó sẽ rò rỉ ra bên ngoài.
Và làm cho chúng ta không đủ khối lượng tuần hoàn.
Dẫn tới là chúng ta bị sốc.
Và cái biến chứng thứ ba mà chúng ta có thể thấy.
Và cũng là một trong số các cái nguyên nhân.
Làm cho bệnh nhân tử vong.
Đấy chính là tình trạng xuất huyết.
Thì bệnh nhân có thể xuất huyết.
Ví dụ như là xuất huyết dạ dày.
Bệnh nhân có thể chảy máu trong cơ.
Bệnh nhân có thể xuất huyết bàng quang.
Và có những trường hợp mà chúng tôi cũng đã gặp.
Đấy là bệnh nhân có tình trạng xuất huyết não.
Thì chảy máu cũng là một yếu tố nặng.
Và có thể góp phần làm cho bệnh nhân tử vong.